Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ đã họp phiên họp thường kỳ tháng 6 năm 2018.
Các thành viên chính phủ đã nghe báo cáo và thảo luận về một số dự thảo nghị định của chính phủ.
Sau phiên họp chính phủ với các địa phương, có nhiều ngành và địa phương đã đưa ra nhiều vấn đề và kiến nghị về thể chế, cơ chế.
Do vậy, Thủ tướng đề nghị Văn phòng Chính phủ cần nhanh chóng hoàn thiện kiến nghị của các địa phương để trình Chính phủ ngay trong phiên họp thường trực Chính phủ vào ngày mai.
Vấn đề nào mà Thủ tướng Chính phủ và các phó thủ tướng quyết định được luôn thì trả lời các địa phương.
Vấn đề nào cần phải giao cho các bộ thì các bộ tổng hợp nghiên cứu để trả lời các địa phương trong thời hạn cụ thể.

vấn đề nào cần phải giao cho các bộ tổng hợp nghiên cứu để trả lời các địa phương trong thời hạn cụ thể
Thủ tướng nêu rõ cần phải tập trung tháo gỡ thể chế, làm tiền đề để phát triển.
Việc chuyển nguồn kinh phí thường xuyên của ngân sách trung ương năm 2017.